Với trên 92% đại biểu Quốc hội có mặt tán thành, chiều nay 14 tháng 6, Quốc hội đã thông qua dự án luật đo đạc và bản đồ.
Luật đo đạc bản đồ gồm 9 chương 61 điều quy định về hoạt động đo đạc và bản đồ cơ bản.
Hoạt động đo đạc và bản đồ chuyên ngành, chất lượng sản phẩm đo đạc và bản đồ, công trình hạ tầng đo đạc.
Thông tin dữ liệu, sản phẩm đo đạc và bản đồ, hạ tầng dữ liệu không gian địa lý quốc gia.
Điều kiện kinh doanh dịch vụ đo đạc và bản đồ, quyền nghĩa vụ của tổ chức cá nhân hoạt động đo đạc và bản đồ.
Quản lý nhà nước về đo đạc và bản đồ.
Một trong những nguyên tắc cơ bản trong hoạt động đo đạc và bản đồ được quy định trong luật là phải bảo đảm chủ quyền quốc gia.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, quốc phòng an ninh, trật tự, an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Phù hợp điều ước quốc tế mà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam là thành viên, kịp thời ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Luật này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.